Đó là cuốn tự truyện Ông giáo làng trên tầng gác mái của tác giả Nguyễn Thế Vinh.
Giải thưởng Chạm được tổ chức với mục đích nhằm khuyến khích, định hướng các bạn trẻ Việt Nam đọc những cuốn sách hay, chất lượng, đồng thời cổ vũ tinh thần sáng tạo của các tác giả trong nước.
Hướng đến việc đưa giải thưởng này trở thành giải thưởng uy tín về sách thường niên để lan tỏa văn hóa đọc trong cộng đồng.
Thuật nước nhà. Ông được nhà nước truy tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật năm 2000. Tại lễ kỷ niệm, có 11 tham luận và ý kiến tham gia tọa đàm về thơ Nguyễn Bính, trong đó hầu hết các ý kiến đều khẳng định.
Trong đội ngũ tài danh của phong trào thơ mới, Nguyễn Bính là một trường hợp đặc biệt, một chân dung khác lạ, đứng riêng một cõi.
Thơ ông là sự giao hòa giữa tâm thức lãng mạn hiện đại nửa đầu thế kỷ 20 với điệu hồn dân tộc xưa cũ.
Đọc thơ ấy, dường như ta được đắm mình vào những câu thơ thắm đượm phong vị ca dao, trong sáng, yên bình, gần gũi.
Thi nhân đã truyền cảm hứng, thu hút một cộng đồng tiếp nhận yêu bản sắc Việt vô cùng đông đảo và mang tính ổn định cao qua nhiều thời đại văn học.
Mới đây tại Hà Nội, lễ hội Đình Kim Ngân và Hội nghề Kim Hoàn 2018 đã chính thức khai mạc.
Đây là hoạt động nằm trong đề án nghiên cứu và tổ chức các lễ hội truyền thống trong khu phố cổ.
Và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Hội nghề Kim Hoàn 2018 diễn ra từ ngày 22 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5 tại đình Kim Ngân.
Gồm các hoạt động giới thiệu sản phẩm và trình diễn thao tác một số công đoạn làm nghề kim hoàn.
Tham quan tuyến phố nghề hàng bạc, tổ chức trưng bày, giới thiệu các sản phẩm kim hoàn của các nghệ nhân đến từ các làng nghề tiêu biểu.
Như làng nghề chạm bạc Đồng Sâm, Thái Bình, làng nghề đúc đồng Đại Bái, Bắc Ninh, làng nghề.
Dát vàng bạc kiều kỵ, Gia Lâm, Hà Nội.
Đây là một hoạt động văn hóa có ý nghĩa thiết thực, không chỉ phục vụ nhu cầu tín ngưỡng.
Mà còn là nơi trao đổi kinh nghiệm về nghề, nơi đào tạo trình diễn nghề của khu phố cổ.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp 24 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra buổi ra mắt tác phẩm.
Ta Còn Em của nhà thơ.
Phan Vũ. Được thực hiện công phu cả về nội dung và hình thức, tác phẩm Ta Còn Em đã thu hút độc giả yêu mến tác giả Phan Vũ.
Với những câu thơ giản dị nhưng giàu tính tự sự, mạnh về hình ảnh và cảm xúc của ông.
Nhà thơ Phan Vũ sinh năm 1926 tại Hải Phòng.
Mươi tuổi, ông đi bộ đội vào Nam, làm công tác văn nghệ tại miền Đông và miền Tây Nam Bộ.
Sau đó tập kết ra Bắc, làm việc cho xưởng phim truyện Việt Nam tại Hà Nội.
Cùng thời gian, ông có tham gia biên tập báo Nhân Văn.
Năm 1972, ông viết bài trường ca nổi tiếng Em ơi Hà Nội phố.
Cái Hà Nội, tôi đã mất cái nhiều thứ ở Hà Nội, nhưng vẫn còn một cái gì đó mà không thể nào ai lấy đi được.
Cái còn em đó là mùi hoa sữa, mùi hoàng lan.
Những ngôi sao lạc trên khung cửa sổ, tiếng dương cầm trong căn nhà đổ. Những cái đó không mất được, không thể nào mất được.
Tập thơ Phan Vũ mang tên Ta còn em ra mắt độc giả lần này gồm hai phần.
Phần trường ca là bài Em ơi Hà Nội phố nổi tiếng.
Phần thơ gồm những bài thơ tác giả sáng tác qua nhiều năm.
trong đó có cả những bài mới công bố lần đầu

điệp từ ta còn em được lặp lại trong từng đoạn của bài thơ là những hoài niệm yêu thương của ông về hà nội